Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, tại các tỉnh Bắc Bộ, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có xu hướng nâng trục lên phía Bắc.
Nên khu vực có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung vào chiều tối, đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Riêng các tỉnh thuộc phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông.
Về đêm và sáng sớm, thời tiết Bắc Bộ mát mẻ, nhưng trưa chiều sẽ oi bức với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, trong 24 giờ tới, mưa rông sẽ tập trung nhiều hơn.
Ở phần phía Bắc từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Thời gian mưa chủ yếu về đêm và sáng. Các khu vực khác có mưa rông rải rác.
Và ban ngày trời hưởng nắng, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam hoạt động.
Với cường độ trung bình đến mạnh, nên tại khu vực Tây Nguyên có mưa rào và rông rải rác.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, có mưa vừa mưa to và rông về chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Và ban ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên.
Khu vực Nam Bộ trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Trên hầu khắp Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông vài nơi đến giải rác.
Thịnh hành gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 đến 31 độ và 27 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Với nhiệt độ.